Trên thế giới, tính đến sáng nay đã ghi nhận trên 30,9 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó hơn 960.200 trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi đại dịch COVID-19 vẫn là Mỹ.
Với gần 203.700 trường hợp tử vong trong tổng số trên 6,9 triệu ca nhiễm.
Trong ngày qua, thêm hơn 34.700 người đã nhiễm virus SARS-CoV-2 tại quốc gia này.
Tại tâm dịch COVID-19 lớn thứ hai thế giới, Ấn Độ, hiện tổng số ca mắc COVID-19 là gần 5,4 triệu người.
Trên 86.700 trường hợp tử vong.
Trong 24 giờ qua, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 92.700 ca nhiễm mới, mức cao nhất thế giới.
Tổng số người mắc COVID-19 tại Brazil hiện là hơn 4,5 triệu trường hợp, trên 136.500 ca tử vong.
Hơn 30.800 người đã nhiễm virus SARS-CoV-2 trong 24 giờ qua tại quốc gia này.
Trong khi đó, Indonesia tiếp tục là điểm nóng của dịch COVID-19 tại Đông Nam Á.
Khi có thêm gần 4.200 ca mắc trong ngày 19 tháng 9, nâng tổng số ca mắc tại nước này lên tới hơn 240.600 ca.